Đô thị hóa bền vững phải xuất phát từ quan điểm tổng hòa phát triển bền vững giữa kinh tế xã hội.
Ổn định môi trường sinh thái và bảo đảm cho một tổ chức liên kết không gian chặt chẽ giữa đô thị và nông thôn.
Đó là nội dung được các thành viên trong Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Nhấn mạnh tại hội thảo đối thoại APEC và đô thị hóa bền vững.
Việt Nam là quốc gia có vị trí quan trọng ở Đông Nam Á và châu Á.
Xây dựng và phát triển bền vững đô thị Việt Nam trong giai đoạn hiện nay.
Là một nhiệm vụ trọng tâm hướng tới xây dựng đô thị mới tươi đẹp, hiện đại.
Có bản sắc, phục vụ nhu cầu sống ngày một cao của người dân.
Tuy nhiên, để phát triển đô thị bền vững, các đại biểu cho rằng việc làm cần thiết.
Là phải có quy hoạch xây dựng thủ đô, đồng thời nâng cao nhận thức, trách nhiệm.
Và năng lực của chính quyền, người dân trong việc tham gia quản lý đầu tư và thực hiện quy hoạch.
Có rất nhiều hoạt động để mà huy động sự tham gia của cả cộng đồng.
Và tổ chức cá nhân trong hoạt động bảo vệ môi trường.
Kinh nghiệm thì Đà Nẵng thực tế thì chủ yếu là sự chỉ đạo điều hành.
Sự lãnh đạo quyết liệt của thành phố cho nên là ban hành thời gian qua nhiều chỉ thị.
Như là chỉ thị về phong trào ngày Chủ nhật xanh sạch đẹp.
Đấy là một cái chính sách mà có thể thu hút được sự tham gia của người dân trong bảo vệ môi trường.
Tôi cho rằng điều quan trọng nhất là kết nối với người dân.
và đưa họ tham gia chặt chẽ vào tiến trình phát triển đô thị bền vững
trong đó chúng tôi đã tìm ra những điều quan trọng nhất là kết nối với người dân
Trong đó, yếu tố con người là quan trọng nhất.
Người dân chúng tôi đã thực sự tham gia.
Chúng tôi cùng dọn sạch các bãi biển mỗi năm và tham gia rất nhiều chiến dịch khác.
Chính phủ Singapore đã kết nối với các doanh nghiệp, với người dân.
Tạo thành ba trục quan trọng trong phát triển đô thị bền vững và bảo vệ môi trường.
Các ý kiến cũng cho rằng khi quá trình đô thị hóa diễn ra.
Cũng đồng nghĩa với khoảng cách mức sống giữa khu vực đô thị với khu vực nông thôn lại càng chênh lệch hơn.
Tệ nạn xã hội khu vực đô thị vốn đã phức tạp.
Lại càng phức tạp hơn, đó là những hiện tượng đã và đang tạo nên sự phát triển chưa bền vững.
Đô thị hóa bền vững phải xuất phát từ quan điểm tổng hòa phát triển bền vững giữa kinh tế.
Xã hội, ổn định môi trường sinh thái và bảo đảm cho một tổ chức liên kết không gian chặt chẽ giữa đô thị và nông thôn.
Tại hội thảo, chúng tôi đã đưa ra nhiều giải pháp tổng thể như vấn đề quy hoạch khu công nghiệp.
Khu chế xuất và cải tạo lại các khu trung cư cũ để cân bằng trong phát triển đô thị và bảo đảm môi trường bền vững.
Thông qua hội thảo, các nhà quy hoạch đô thị của Việt Nam được chia sẻ kinh nghiệm cùng với các nước thành viên APEC.
Nhằm xây dựng chiến lược quy hoạch đô thị bền vững.
Tuy nhiên, trong quá trình đô thị hóa cần có sự tham gia của các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương.
Đồng thời huy động tối đa sự tham gia của cộng đồng, hướng tới một hệ thống đô thị phát triển theo hướng bền vững.